Sở Xây dựng Tp Hcm sẽ chủ trì, phối hợp cùng sở ngành liên quan tổ chức kiểm tra.
Ra soát đối tượng mua nhà ở xã hội nhằm kịp thời phát hiện và xử lý những trường hợp đã có nhà ở.
Nhưng vẫn được ký hợp đồng mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội trên địa bàn thành phố.
Sau khi tổng hợp danh sách các đối tượng được ký hợp đồng mua căn hộ tại các dự án nhà ở xã hội.
Sở Xây dựng thành phố sẽ chủ trì, phối hợp với Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Tư pháp.
Và các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra, rà soát đối tượng mua nhà ở xã hội nhằm kịp thời phát hiện.
Và xử lý những trường hợp đã có nhà ở nhưng vẫn được ký hợp đồng mua, thuê nhà ở xã hội.
Nhưng sử dụng không đúng mục đích.
Dự kiến thời gian thực hiện hoàn thành trước ngày 5 tháng 12 năm 2020.